mùa thu là một mùa quan trọng đối với nông dân trồng trà
cây trà phát triển tốt nhất vào mùa thu và do đó nông dân tập trung chăm bón đất vào cuối mùa hè và đầu mùa thu

những tháng mùa đông dài và lạnh lẽo những cây trà sẽ ngủ đông và tập trung lưu trữ dinh dưỡng để nảy mầm mẽ vào mùa xuân
Trung chăm bón đất vào cuối mùa hè và đầu mùa thu. Những tháng mùa đông dài và lạnh lẽo, những cây trà sẽ ngủ đông và tập trung lưu trữ dinh dưỡng để nảy mầm mạnh mẽ vào mùa xuân.